Các quy định nhiêu khê trong kiểm tra chuyên ngành để thông quan hàng hóa thực phẩm xuất nhập khẩu.
Vẫn là những vấn đề cần được giải quyết của các nhà đầu tư Nhật Bản tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó, hôm nay, Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức cuộc họp liên lạc về thực phẩm lần thứ tư với sự tham gia của doanh nghiệp Nhật.
Và đại diện Bộ Công Thương, Tổng cục Hải quan, Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản.
Và Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế.
Những vướng mắc của giới doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào lĩnh vực thực phẩm tại Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra.
Trong cuộc họp lần này là những vướng mắc về kiểm tra mẫu thực phẩm khi thông quan.
Các thủ tục nộp giấy chứng nhận lưu hành tự do đối với những thực phẩm chức năng.
Thực phẩm tăng cường vi chất dinh dưỡng, thực phẩm biến đổi gen và thực phẩm đã qua chiếu xạ.
Vấn đề về cấp giấy chứng nhận kiểm dịch thực vật đối với thực phẩm chế biến.
Tần suất tiến hành kiểm tra kiến thức an toàn thực phẩm.
Các thành viên của Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản cũng mong rằng các cơ quan chức năng.
Cần áp dụng một số ngoại lệ đối với một số nhà nhập khẩu đáng tin tưởng đã có những thành tích nhập khẩu.
Trong quá khứ như miễn hoặc giản lược một số thủ tục hoặc hồ sơ đã quy định.
Trước các ý kiến của các doanh nghiệp Nhật Bản, đại diện các ngành có liên quan đã giải đáp làm rõ.
Những vấn đề mà các doanh nghiệp còn vướng mắc và cam đoan sẽ sẵn sàng trao đổi, hướng dẫn.
Giải đáp mọi thắc mắc, tạo mọi điều kiện thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp Nhật Bản có được nhiều.
Thông tin về các cơ chế, chính sách ưu đãi đối với các doanh nghiệp nước ngoài nói chung và các.
Doanh nghiệp Nhật Bản nói riêng, từ đó quyết định tăng đầu tư vào Việt Nam.